Thâm hụt ngân sách nhà nước vẫn ở mức cao, nhu cầu đầu tư từ nguồn vốn vay công cho các chương trình.
Dự án phát triển kinh tế ngày càng gia tăng là nguyên nhân chính dẫn đến nợ công tăng nhanh, dần tiến đến sát ngưỡng an toàn.
Tuy nhiên, theo Bộ Tài chính cho biết, Chính phủ và Bộ Tài chính đã có nhiều giải pháp quản lý nợ công.
Để bảo đảm nền tài chính quốc gia an toàn và bền vững.
Tỷ lệ nợ công so với GDP các năm qua đều đạt kế hoạch và giảm rất sâu.
Năm 2016, tỷ lệ nợ công là 63,3% GDP, nhưng đến năm 2019 dự kiến là 56,1% GDP và năm 2020 ước chỉ còn khoảng 54,3% GDP.
Bộ Tài chính cũng dự kiến đến cuối năm 2019, các chỉ tiêu nợ so với GDP duy trì trong các ngưỡng an toàn.
Được Quốc hội cho phép và tiếp tục có xu hướng giảm như năm 2018.
Điều này căn cứ trên tình hình cân đối ngân sách nhà nước diễn biến thuận lợi.
Qua đó giảm nhu cầu huy động vốn của chính phủ để bù đắp bội chi cho đầu tư phát triển.
Siết chặt bảo lãnh chính phủ cho doanh nghiệp vay và mức bảo lãnh phát hành cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Thấp hơn nợ gốc đến hạn, dẫn đến dư nợ bảo lãnh chính phủ tiếp tục giảm trong năm hai nghìn hai mươi.
Việc kiểm soát chặt chẽ thực hiện hạn mức nợ nước ngoài theo phương thức tự vay, tự trả của doanh nghiệp.
Và tổ chức tín dụng, bảo đảm trong hạn mức được phê duyệt, đặc biệt là các khoản nợ ngắn hạn cũng được Bộ Tài chính chú trọng.